Sáng nay mùng 3 tháng 1, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và 19 bị cáo thâu tóm nhà đất công sản ở thành phố Đà Nẵng về các tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định để quản lý đất đai.
Tiếp tục với phần xét hỏi, bị cáo Vũ Nhôm được hội đồng xét xử yêu cầu đưa ra khu vực phòng xét xử để cách ly.
Trong phiên xét hỏi sáng nay, bị cáo Phan Xuân Ít, cựu Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là người đầu tiên được yêu cầu lên bục xét hỏi.
Bị cáo này khai, theo thẩm quyền được giao, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có quyền quyết định các chủ trương giao đất cũng như giá chuyển nhượng.
Bản thân chỉ thảo văn bản trình chủ tịch theo chủ trương quyết định đó, đồng thời chủ trương đó theo bút phê vào văn bản hoặc chỉ đạo vào cuộc họp thứ hai hàng tuần.
Bị cáo ít trả lời không có quan hệ gì về Phan.
Văn Anh Vũ, nhưng có biết nghe là chủ doanh nghiệp Bình Phong của Bộ Công an.
Bị cáo Ít cho rằng thời điểm làm nghĩ là làm đúng, sau này mới biết là làm sai.
Trong bản cáo trạng công bố suốt gần 6 tiếng chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội xác định Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Đã lợi dụng danh nghĩa công ty Bình Phong của tình báo công an, chủ trương trái pháp luật tại các văn bản pháp lý do nguyên lãnh đạo Đà Nẵng ký ban hành.
Lập hàng loạt công ty để thâu tóm thị trường bất động sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hai cựu chủ tịch Đà Nẵng và 10 lãnh đạo các đơn vị dưới quyền đã tạo điều kiện cho Vũ trực tiếp được nhận chuyển giao tài sản.
Quyền quản lý, khai thác với 15 trên 22 nhà đất công sản và 6 trên 7 dự án đất trên cơ sở tạo cơ hội cho Vũ có quyền quyết định.
Việc chuyển nhượng, khai thác, sử dụng nhằm trục lợi. Tổng số tiền nhà nước bị thiệt hại là hơn 22.000 tỷ đồng.